Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết là tính đến 6 giờ sáng nay ngày 21 tháng 4.
Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca nhiễm mới COVID-19.
Như vậy, liên tiếp từ ngày 17 tháng 4 đến nay thì Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19.
Trong ngày 20 tháng 4 đã có 12 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, hiện nay Việt Nam còn 53 bệnh nhân đang được cách ly, điều trị tại 9 cơ sở y tế.
Thông tin từ các cơ sở khám chữa bệnh cho biết, đến sáng ngày 21 tháng 4.
Đã có 14 ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với virus SARS-CoV-2.
Ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với virus SARS-CoV-2.
Theo các chuyên gia y tế, cần tiếp tục giám sát chặt chẽ các ổ dịch mới phát hiện như là tại Hạ Lôi.
Mê Linh, Hà Nội và giả soát theo dõi các trường hợp tiếp xúc gần với các ca nhiễm mới gần đây.
Chuyển sang các tin tức quốc tế, sau nhiều tuần áp đặt các biện pháp nghiêm ngặt nhằm kiểm soát dịch COVID-19.
Ngày 20 tháng 4, Đức bắt đầu nới lỏng một số hạn chế nhằm dần đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Trong bối cảnh các chính trị gia tuyên bố đã kiểm soát thành công tốc độ lây nhiễm của dịch COVID-19.
Đức quyết định cho phép mở lại các cửa hàng có diện tích không quá 800 m2 như các cửa hàng bán ô tô, xe đạp và nhà sách.
Các trường học cũng sẽ được mở cửa một phần trong các tuần tới.
Hầu hết các tiểu bang sẽ mở cửa cho các học sinh sinh viên lớn tuổi từ ngày 4 tháng 5.
Trong khi đó, người dân vẫn phải tiếp tục hạn chế ra ngoài đường.
Cấm gặp gỡ tiếp xúc trên hai người ở nơi công cộng và giữ khoảng cách từng người tối thiểu 1,5 mét.
Cũng từ ngày 20 tháng 4, việc đeo khẩu trang là bắt buộc ở một số thành phố khi sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Chính phủ và các bang sẽ nhóm họp trực tuyến vào ngày 30 tháng 4 để thảo luận điều chỉnh các quy định áp dụng sau ngày 3 tháng 5.
Tiếp tục cuộc tranh cãi giữa Mỹ và Trung Quốc sau quanh vấn đề nguồn gốc của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Mới đây, kênh truyền hình quốc tế Trung Quốc dẫn.
Trả lời phỏng vấn của ông Viên Chí Minh, chủ nhiệm phòng nghiên cứu P4 thuộc Viện Virus học Vũ Hán cho biết, SARS-CoV-2 không thể nào có nguồn gốc từ Viện Virus học Vũ Hán.
Theo ông Viên Chí Minh, việc mọi người đặt ra nghi vấn virus SARS-CoV-2 xuất phát tại đây là do Vũ Hán có phòng thí nghiệm P4.
Tuy nhiên, điều này không đáng sợ bằng việc có người cố ý định hướng dư luận về vấn đề này.
Ông khẳng định Viện Virus học Vũ Hán có cơ chế làm việc và quản lý nghiêm ngặt.
Do đó khả năng virus xuất phát từ đây là không thể xảy ra.
Ông Viên cũng cho biết, Thượng nghị sĩ Tom Cotton của Mỹ đã đặt ra nghi vấn từ rất sớm, cũng như các bài viết trên tờ Bưu điện Washington.
Tuy nhiên, ông Viên phủ nhận và cho rằng những suy đoán này là không có căn cứ khoa học.
Xoay quanh vấn đề nguồn gốc của virus SARS-CoV-2, Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây cho biết Mỹ vẫn đang điều tra về nguồn gốc của virus.
Đồng thời đề nghị Trung Quốc cho các chuyên gia của Mỹ đến Viện Virus học của Vũ Hán.